Thổ Nhĩ Kỳ ngày 11 tháng 11 đã bổ nhiệm đại sứ Israel sau 4 năm gián đoạn.
Bước đi được cho là hướng tới hòa bình thường hóa quan hệ với nhà nước Do Thái.
Tân đại sứ nước này tại Israel là nhà ngoại giao kỳ cựu Sakiot Kantoruna.
Người từng giữ chức tổng lãnh sự Thổ Nhĩ Kỳ tại Jerusalem giai đoạn Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan karara göre
Ankara đã rút đại sứ Israel về nước hồi tháng 5 năm
Đồng thời trục xuất đại diện của Israel tại nước này nhằm phản đối việc hàng chục người Palestine thiệt mạng.
Trong các vụ đụng độ với quân đội Israel.
Quan hệ giữa hai nước cũng xấu đi sau khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Chỉ trích chính sách của Israel đối với người Palestine.
Khi đó thì ông Benjamin Netanyahu đang là thủ tướng của Israel.
Trong một động thái mới đây được xem là giúp xoa dịu căng thẳng.
Ông Erdogan đã gửi thư chúc mừng tới ông Netanyahu.
Người vừa giành chiến thắng trong cuộc bầu cử đầu tháng này.
Và trở lại.
Lãnh đạo chính phủ của Israel.